Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, hám lợi của một số người dân, các đối tượng đã chụp ảnh chân dung và thẻ căn cước công dân để thu thập dữ liệu cá nhân, sau đó bán thông tin cho các đối tượng người nước ngoài để sử dụng vào mục đích xấu.
Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện và bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi này.
Đây là Hoàng Ngọc Giáp, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Bình Minh, và Trần Văn Tình, sinh năm 1993, trú tại xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình triệu tập làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Trước đó, vào lúc 18 h ngày 29 tháng 3, Công an xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có hai nam thanh niên lạ mặt đang tụ tập lôi kéo nhiều người dân xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đến để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích. Họ bảo là cho họ chụp kiểu ảnh để họ đủ người để họ mở công ty. Ra chụp ý thì chúng tôi cầm cái căn cước với để vầy để với một cái tờ giấy trắng để là họ chụp. Họ chụp xong là họ cho chúng tôi 300.000.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được hai đối tượng là Hoàng Ngọc Giáp và Trần Văn Tình.
Tham gia vào đường dây này còn có Nguyễn Thị Ngọc Bích, sinh năm 2001, ở xã Kim Đông, huyện Kim Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và khai nhận đã thu thập được thông tin, dữ liệu cá nhân của hơn 100 người dân.

Từ đầu tháng 2 năm 2022 cho đến cuối tháng 3 năm 2022 thì thu về khoảng 80 triệu.
Khuyến cáo bà con nhân dân cũng phải có những cái là thật sự hiểu biết đối với những cái số là căn cước công dân, những cái tài khoản ngân hàng chúng ta đã làm chủ.
Thì không được là mua bán, trao đổi cho các đối tượng, nhất là đối tượng là không quen biết, đối tượng xấu.
Thì các đối tượng sẽ là lợi dụng những cái này làm cái là công cụ cũng như là cái phương tiện để chúng.
Thực hiện hành vi phạm tội. Thế nên là cũng khuyến cáo bà con nhân dân thật sự nâng cao cảnh giác.
Có những cái gì là bất bình thường, không hiểu biết thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an, nhất là công an cấp xã để trình báo, để phát giác, để làm sao tuyên truyền rộng rãi hơn nữa cho người thân để nắm được.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân, không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết.